Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng An ninh mạng, Công an thành phố Hà Nội.
Và Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp về hành vi nhận hối lộ.
Để bỏ qua lỗi của phương tiện khi đến đăng kiểm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2910G.
Có địa chỉ tại bãi đỗ xe công cộng và dịch vụ Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai, Hà Nội.
Bước đầu xác định trung tâm đăng kiểm này có hành vi nhận hối lộ của các chủ phương tiện để sửa chữa.
Bỏ qua lỗi của các phương tiện đăng kiểm tại trung tâm này.
Quá trình khám xét tại trung tâm đã tạm giữ 18 máy tính, 31 thùng tài liệu, hồ sơ, 9 tủ tài liệu hồ sơ và 137 triệu 280 nghìn đồng.
Hiện cơ quan công an đã đưa toàn bộ nhân viên trung tâm cùng các tài liệu hồ sơ về hoạt động đăng kiểm phương tiện của trung tâm này.
Về trụ sở để tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn tại Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Hưng Yên 8902S và nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8905D.
Cơ quan công an ra lệnh bắt tạm giam đối với 7 bị can gồm Nguyễn Thanh Sơn, Trịnh Văn Trương, Đỗ Hồng Văn, Vũ Sĩ Kiên và Đỗ Thành Luân, Bùi Ngọc Tân, Chu Sĩ Quý.
Trong quá trình tham gia dây chuyển kiểm định đối với một số xe ô tô tải tại trung tâm đăng kiểm 8902S, các bị can trên đã bỏ qua các lỗi vi phạm để cấp giấy chứng nhận kiểm định trái quy định.
Ngoài ra, vào ngày 31 tháng 8 năm 2021, với vai trò là giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8905D, Nguyễn Thanh Sơn đã nhận 10 triệu đồng của một cá nhân.
Để lập hồ sơ cải tạo xe cơ giới khống và kiểm định, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo cho một xe ô tô tải.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với bà Đặng Thị Hàn Ni, nhà báo Hàn Ni để điều tra về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã mời bà Đặng Thị Hàn Ni làm việc liên quan đến nội dung đơn tố giác của bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam. Bà Hằng từng gửi đơn khởi kiện đến nhiều nơi như Công an tỉnh Bình Dương, Công an tp Hồ Chí Minh tố cáo bà Hàn Ni xúc phạm, vu khống cá nhân bà này.
Theo đơn tố cáo, bà Hằng yêu cầu bà Hàn Ni thu hồi, chấm dứt việc sử dụng hình ảnh mà không được sự đồng ý, đồng thời bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.
Tám đối tượng trong ổ nhóm chuyên trộm cắp dây cáp điện ngầm tại các mặt bằng xây dựng gây thiệt hại cho nhà nước hàng tỷ đồng.
Vừa bị công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Từ đầu tháng 2 năm 2023 cho đến khi bị bắt, ổ nhóm này đã gây ra hai vụ trộm cắp dây cáp điện ngầm, gây thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Tám đối tượng gồm Nguyễn Hữu Dương cầm đầu, Lưu Thiện Hiếu, Lê Văn Hạnh, Trần Quốc Vương, Trịnh Duy Tuấn, Trịnh Trung Tuyến, Nguyễn Văn Tuyến và Nguyễn Đức Tuấn.
Tăng vật thu giữ gồm 5 kìm cộng lực, một mỏ lết, một xà beng, hai xe ô tô và hơn 1,5 tấn dây cáp đồng.
Được biết sau cờ bạc dẫn đến nợ nần, Dương đã nảy sinh ý định rủ đồng bọn đi trộm cắp dây cáp điện ngầm, lấy lõi đồng bán lấy tiền.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thùy Dương, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại Trại Găng, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản.